Đảng bộ và nhân dân thủ đô Hà Nội. Thăm Hà Nội đúng vào ngày mở đầu năm mới, trong không khí mừng Đảng mừng xuân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi gắm ở Đảng bộ thủ đô tình cảm trìu mến, tin tưởng của người đứng đầu Đảng ta và của người đã có 8 năm gắn bó với Hà Nội trên cương vị Bí thư Thành ủy.
Năm 2016 là năm đầu Đảng bộ Hà Nội triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đảng bộ thành phố lần thứ 16.
Đây cũng là năm Hà Nội đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận trong bối cảnh kinh tế xã hội tiếp tục gặp khó khăn.
Chương trình công tác và 5 mục tiêu đã cụ thể hóa nghị quyết đại hội.
Hà Nội đã tổ chức thành công bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp, kiện toàn đội ngũ nhân sự với 57% tỷ lệ cán bộ mới.
Hà Nội đã triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12, nhìn nhận 23 vấn đề còn tồn tại và đề ra những giải pháp khắc phục.
Hà Nội cũng đã bước đầu thành công trong đổi mới hoạt động của các chi bộ, phát triển thêm 13.000 đảng viên mới.
Những dấu ấn của thủ đô Hà Nội trong năm.
Năm 2016 là GDP tăng trưởng 8,2%, 255 trong tổng số 386 xã đạt nông thôn mới, thu ngân sách đạt 186.000 tỷ đồng, thành phố có 23.000 doanh nghiệp đăng ký mới.
Tất cả 384 xã phường đã hoàn thành việc kết nối mạng trong thực hiện thủ tục hành chính.
Dịch vụ hành chính công đáp ứng 65% nhu cầu của người dân.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải hứa với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, với Trung ương Đảng.
Đảng bộ Hà Nội sẽ phấn đấu vượt qua những tồn tại để tiếp tục phát triển xứng đáng với niềm tin yêu của cả nước.
Về với Đảng bộ và nhân dân Hà Nội trong ngày đầu tiên của năm mới, với tình cảm cá nhân và thay mặt Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi những thành tựu của Đảng bộ Hà Nội và khẳng định.
Chưa bao giờ thủ đô Hà Nội có cơ ngơi và quy mô như ngày nay.
Hà Nội 36 phố phường xưa đã phát triển thành thủ đô lớn với 33.000 km² và hơn 8 triệu dân.
Nhiều công trình đường xá, nhà cửa, cầu qua sông Hồng đã kiến tạo nên hình ảnh của một thành phố văn minh hiện đại.
Đảng bộ Hà Nội đã làm tốt công tác xây dựng Đảng, thành tích của Hà Nội đã góp chung với thành tựu của cả nước.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, nói đến Hà Nội là nói đến văn hiến, văn minh, thành phố vì hòa bình, thành phố của niềm tin và hy vọng.
Đảng bộ Hà Nội phải khai thác, phát huy. Hà Nội phải tiên phong đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Không chỉ chú trọng vào việc xử lý kỷ luật mà quan trọng hơn là phải xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, giảm bớt tình trạng nhũng nhiễu, xứng đáng với kỳ vọng của nhân dân và lời căn dặn của Bác Hồ.
Tinh thần văn võ song toàn. Nơi đây thờ tự Đức Đại Vương, anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo và thần chủ văn học của đất Thăng Long Kinh Kỳ, Văn Xương Đế Quân. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dâng hương tại khu di tích tượng đài vua Lê, thờ vua Lê Thái Tổ, nơi gắn với di tích Hồ Hoàn Kiếm và truyền thuyết Trả Gươm Thần cùng ước vọng muôn thuở thái bình cho Thăng Long, Hà Nội.
Tối qua, tối 30 Tết, trong không khí rộn ràng của ngày Tết cổ truyền, nhân dân cả nước chuẩn bị đón thời khắc giao thừa Xuân Đinh Dậu 2017.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công tác đã đến thăm, kiểm tra công tác trực ban, trực chiến đấu và chúc Tết các cán bộ chiến sĩ Trung tâm Thông tin Chỉ huy Bộ Công an. Cùng tham gia đoàn công tác có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an. Đến thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà.
chủ tịch nước trần đại quang cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra công tác trực ban trực chiến đấu và chúc tết các cán bộ chiến sĩ trung tâm thông tin chỉ huy bộ công an ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị
chủ tịch nước trần đại quang cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra công tác có thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị

chủ tịch nước trần đại quang cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra công tác có thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị
Theo kết quả của một cuộc thăm dò dư luận đối với 1.000 cư dân ở thủ đô Bắc Kinh, có tới 83% số người được hỏi cho biết họ sẽ không đốt pháo hoa trong dịp Tết, tăng 6,4% so với cuộc thăm dò hồi năm ngoái.
Bộ Công an Trung Quốc cũng cho biết hiện đã có tới 444 thành phố ở Trung Quốc cấm đốt pháo trong dịp Tết Nguyên đán, trong khi 764 thành phố khác cũng đã yêu cầu hạn chế đốt pháo hoa.
chủ tịch nước trần đại quang cùng đoàn công tác đã đến thăm kiểm tra công tác có thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị